nếu như chuyển thẩm quyền này về cho thành phố thì phải đảm bảo với đồng bộ hạ tầng như thế nào và giải thích chuyện này với quốc hội để có thể được thông qua
Kiến nghị về số lượng công chức đáp ứng cho nhu cầu thực tế công việc tại thành phố Hồ Chí Minh, đại biểu Quốc hội Trần Kim Yến, Bí thư quận ủy quận 1 cho rằng.
Không chỉ tính trên số lượng dân số trên địa bàn mà phải tính đến khối lượng công việc thực tế cần phải giải quyết trên địa bàn.
Bởi khi thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chính quyền đô thị thì chỉ còn 16 quận, 5 huyện và 312 đơn vị hành chính cấp xã.
Thực hiện một cái công trình dự án rất nhỏ thôi thì cũng phải là chờ với thành phố.
Và chúng ta thấy trong báo cáo ghi rằng là tất cả những cái công việc ngày xưa chia đều cho 24 bây giờ là còn lại 16 quận thì bây giờ là tập trung về về về Sở Tài chính.
Mà Sở Tài chính thì số lượng thì chúng ta vẫn phải giảm số lượng cán bộ công chức theo đề án tinh giản biên chế định kỳ.
Do vậy là cái cán bộ thì càng ngày càng ít đi, khối lượng công việc càng ngày càng nhiều hơn.
Một đồng chí chủ tịch mà ký các cái dự thảo này thì đúng là chúng ta thấy rằng là nó ách tắc.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cho rằng.
Nghị quyết số 54 đã trao một số cơ chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và những chính sách đặc thù này đã tạo động lực mới tích cực.
Để một đô thị đặc biệt đầu tàu về kinh tế xã hội của cả nước tăng tốc phát triển.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghị quyết 54 thời gian qua chưa mang lại kết quả như mong đợi.
Vì vậy, thành phố không chỉ đề xuất cơ chế đặc thù mà phải đặc thù vượt trội mới phát huy hết những tiềm năng của thành phố.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho rằng.
Nghị quyết 54 hiện nay mới là thí điểm, và khi có nghị quyết mới thì việc có nên thí điểm hay không là vấn đề thành phố phải cân nhắc.
Thì vừa rồi khi chúng tôi trao đổi với một số cơ quan của các bộ ngành của trung ương á.
Kể cả là các chuyên gia và các lãnh đạo của các ủy ban của Quốc hội đó.
Thì người ta cũng nên đặt vấn đề mình nên nghiên cứu là có khi không phải là đề nghị thí điểm nữa.
Mà sau thời gian thí điểm rồi, cái gì mình thấy chắc chắn, thấy cần thiết thì đề nghị thực hiện luôn.
Đó, thì cái này cũng là cái hướng mà nghiên cứu.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ kiến nghị Quốc hội.
Ban hành nghị quyết mới thay thế nghị quyết số 54.
Theo hướng kế thừa và tích hợp tất cả cơ chế chính sách mà thành phố cần trung ương hỗ trợ.
Để phát triển tương xứng với vị trí đầu tàu về kinh tế xã hội của đất nước.
Trong đó có cơ chế chính sách đặc thù với đề án xây dựng trung tâm tài chính quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Thủ Đức, về phân cấp quản lý một số lĩnh vực cho thành phố Hồ Chí Minh.
Một số nội dung đặc thù trong lĩnh vực tài chính, ngân sách.
Là một tỉnh có nhiều nhà.
Máy lọc nước, thế nhưng thì nhiều phường xã của tỉnh Đồng Nai lại đang thiếu nước sạch sinh hoạt.
Và ngay tại thành phố Biên Hòa, một số phường vẫn chưa có nguồn nước đảm bảo an toàn.
Và đáng nói hơn là trong 26 phường xã của thành phố Biên Hòa.
Cũng có nhiều địa phương bị tác động nặng từ việc khai thác mỏ nên là nguồn nước ngầm đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khu phố Tân Lập, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai có hơn 1.200 hộ dân với gần 4.400 nhân khẩu.
Từ nhiều năm nay, nguồn nước ngầm tại đây.
Bị vôi hóa và nhiễm phèn mặn nên để sử dụng cho việc giặt giũ hay tắm rửa.
Các hộ dân tại đây đều phải trang bị thêm hệ thống lọc nước.
Riêng nước dùng để nấu ăn thì phải mua bình nước suối như thế này.
Theo trưởng khu phố Tân Lập.
Trong số hơn 1.200 hộ dân tại đây.
Những hộ đang sử dụng nguồn nước sạch từ nhà máy nước thì chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Trong số ít hộ có nước sạch này.
Cũng tự chung nhau bỏ tiền túi ra để kéo đường nước về.
Không chỉ tốn kém vào hệ thống dẫn nước.
Giá mỗi khối nước sử dụng cũng cao hơn nơi khác nhiều lần.
Đây cũng là nguyên nhân khiến hầu hết người dân chưa có nước sạch sinh hoạt.
Hiện tại thì một số hộ dân rất là ít của khu phố Tân Lập đang sử dụng nước máy.
Thì cái giá thành sử dụng nước máy này rất là cao.
Và cái đầu tư cái hệ thống đường ống vào cũng là người dân sẽ góp vào đó để đầu tư cũng rất là lớn.
Cho nên là nó ảnh hưởng đến cái đời sống kinh tế của người dân rất là nhiều.
Nhu cầu được sử dụng nước sạch càng trở nên cấp thiết hơn.
Khi mà những năm gần đây, phường Phước Tân chịu tác động trực tiếp từ việc khai thác đất đá.
Các hoạt động khai thác vận chuyển này vừa gây ô nhiễm khói bụi.
Vừa tác động nghiêm trọng đến nguồn nước ngầm mà người dân trong khu vực đang sử dụng.
Trước nhu cầu chính đáng thiết thực của người dân.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị lên Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa và nhà máy nước.
Thế nhưng đến nay người dân vẫn mỏi mòn chờ nước sạch.
Ủy ban phường cũng tiếp tục có văn bản kiến nghị.
Cấp trên sớm đầu tư theo cái hỗ trợ địa phương về cái vấn đề này.
Mong rằng sẽ có sự quan tâm, đầu tư thích đáng về an sinh xã hội.
Đặc biệt là về cái sử dụng nước cũng như là cái chăm sóc sức khỏe cho người dân ở phường trong thời gian tới.
Trong khi đơn vị cung cấp nước sạch còn đang cân đo đong đếm.
lợi ích nước sạch

Với việc đầu tư hệ thống nước về tới các hộ dân.
Thì tình trạng đang phải sử dụng nguồn nước không đảm bảo.
Sẽ khiến người dân đối diện với các căn bệnh về da và tiêu hóa.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Phước Tân.
Cũng đề nghị các doanh nghiệp đang khai thác tài nguyên thiên nhiên trên địa bàn.
Cũng phải có trách nhiệm với vấn đề gây ô nhiễm nguồn nước ngầm theo quy định của pháp luật.